Để mối liên kết giữa các doanh nghiệp khởi nghiệp và các vườn ươm được chặt chẽ.
Để cho các start up khởi nghiệp trong lĩnh vực công nghệ thông tin có một bệ đỡ hoàn hảo.
Thì việc tạo ra được một hệ sinh thái khởi nghiệp là rất cần thiết.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội vừa ký quyết định xây dựng đề án.
Vườn ươm doanh nghiệp công nghệ thông tin đổi mới sáng tạo Hà Nội.
Để hỗ trợ các doanh nghiệp công nghệ thông tin tại Hà Nội khởi nghiệp thành công.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Để tìm hiểu xem những vườn ươm khởi nghiệp công nghệ thông tin.
Đã giúp cho các start up như thế nào trong thời gian đầu khởi nghiệp?
Gia đình bạn ở một căn hộ không mấy rộng rãi.
Nhưng bạn vẫn muốn có một vườn rau.
Bạn rất bận rộn với công việc và không có thời gian chăm sóc cho vườn rau nhà mình.
Nhưng vẫn muốn có những bữa ăn sạch, bảo đảm sức khỏe cho cả nhà.
Một nhóm các bạn trẻ ở độ tuổi từ 19 đến 26.
Đã khởi nghiệp với mô hình nông nghiệp thông minh Hachi.
Để giúp giải quyết tất cả những vấn đề về thực phẩm bẩn hay nông nghiệp lạc hậu.
Cái ý tưởng Hachi của mình thì xuất phát từ những cái điều đơn giản nhất trong cuộc sống.
Là về vấn đề thực phẩm bẩn, về vấn đề nông nghiệp lạc hậu, năng suất thấp.
Thì tất cả những cái điều ấy thì tạo ra bọn mình một cái suy nghĩ là.
Sẽ phải làm thế nào để giúp mọi người có thể dễ dàng kiểm soát cái nguồn thực phẩm.
Cũng như là có thể nâng tầm cái nền nông nghiệp Việt Nam. Thì từ đó thì bọn mình.
Suy nghĩ ra ý tưởng là sẽ phải ứng dụng công nghệ vào trong nông nghiệp.
Thì ứng dụng thì bọn mình đi từ những cái điều đơn giản nhất.
Đó là cái việc là giúp mọi người có thể dễ dàng trồng rau trong nhà phố.
Bằng cái bộ thủy canh thông minh nhà phố.
Thì nó có sử dụng đèn led, rồi có sử dụng máy bơm, rồi có hệ thống tự động.
Và điều khiển thông qua smartphone thì tất tần tật cái quá trình nó đều được tự động.
Và các cái môi trường, các cái yếu tố thì đều được nhân tạo.
Nên là không nhất thiết là sẽ phải để ngoài trời.
Rồi phải có không gian rộng lớn như ban công.
Và họ cũng có thể sử dụng cái hệ thống của mình.
Hachi sử dụng các loại cảm biến, tự động theo dõi, giám sát điều kiện môi trường.
Như nhiệt độ, độ ẩm, ánh sáng thông qua ứng dụng trên điện thoại thông minh.
Toàn bộ dữ liệu sẽ được gửi lên server của Hachi.
Và cập nhật trong ứng dụng di động Hachi của người dùng.
Từ đó, người dùng có thể dễ dàng theo dõi tình trạng môi trường.
Và đưa ra những giải pháp hữu hiệu như thiết lập thời gian tưới.
Thời gian chiếu sáng và các mức độ cảnh báo thông qua điện thoại thông minh.
Hệ thống sử dụng đèn led chiếu sáng nhân tạo nên có thể đặt trong nhà.
Điểm nổi bật của dự án của mình trong dự án Hachi.
Thì nó sẽ không đơn thuần là về ứng dụng IoT nữa.
Bởi vì thực ra IoT thì nó cũng không quá mới.
Và có rất nhiều đơn vị họ cũng đã có thể làm được cái IoT rồi.
Nhưng mà mình nghĩ cái điểm nổi bật của Hachi.
Đó là cái việc là ứng dụng được cái công nghệ vào trong nông nghiệp.
Tức là bọn mình sử dụng những cái dữ liệu nông nghiệp để có thể ứng dụng được vào công nghệ cao.
Và cái đấy mình nghĩ cái đấy là cái mà mình tâm đắc nhất trong cái dự án của mình.
Thì bọn mình cũng đã bắt đầu nghiên cứu để có thể triển khai ra cái quy mô rộng hơn.
Bởi vì thực ra thì cái việc triển khai ra quy mô rộng hơn.
Nó hoàn toàn có khả năng trong cái phạm vi khả năng của nhóm mình.
Bởi vì nó chỉ là một cái mô hình lớn hơn.
Còn các cái công nghệ, các cái vấn đề xử lý thì nó vẫn nó không quá quá thay đổi.
Hachi tuy là một dự án start up còn non trẻ.
Nhưng đã gặt hái được khá nhiều thành công.
Mới đây nhất, trong chương trình vinh danh nhân tài đất Việt.
Hachi đã giành được giải Startup triển vọng.
Hachi là một trong những start up.
Đang được ươm tạo tại vườn ươm khởi nghiệp Việt Nam Silicon Valley.
Và đã có những thành công bước đầu.
Nhờ có vườn ươm này, Hachi đã khắc phục được những khó khăn trong thời gian đầu khởi nghiệp.
Thời gian được coi là khó khăn nhất của các doanh nghiệp khởi nghiệp công nghệ thông tin.
Thực ra cái thời gian đầu là cái thời gian khó khăn nhất của các bạn.
Bởi vì các bạn sẽ phải có một người review giúp các bạn nhìn nhận lại ý tưởng.
Hỗ trợ các bạn một cái khoản vốn ban đầu.
Về cơ bản thì VSV hỗ trợ hai cái.
Thứ nhất là cái mentoring, là cái chuyên gia tư vấn.
Và bọn mình có được cả các chuyên gia nước ngoài.
Những người đã rất thành công ở nước ngoài về tư vấn lại.
Cái thứ hai là cái khoản vốn ban đầu là 10.000 đô la Mỹ.
Cũng giống như rất nhiều vườn ươm khởi nghiệp khác.
Việt Nam Silicon Valley được ra đời với mục đích tạo ra một hệ sinh thái.
Chú trọng đổi mới sáng tạo và thương mại hóa công nghệ.
Bằng cách kết hợp tinh thần kinh doanh và sự sáng tạo của thế hệ trẻ Việt Nam.
Với những kinh nghiệm thực tiễn tốt nhất của Hoa Kỳ.
Về phát triển, đào tạo, thúc đẩy các doanh nghiệp.
Cũng như tài trợ và đầu tư cho các doanh nghiệp này.
VSV Accelerator ngoài cái 4 tháng huấn luyện tập trung cho các bạn.
Thì sẽ có đầu tư vốn mồi.
Thì cái vốn mồi này nó bao hàm để thỏa mãn được hai phần công việc cho các bạn.
Một là có thể là chi trả một phần.
Cái kinh phí thay vì là các bạn phải đi làm thêm ở đâu đó để có thu nhập.
Thì một phần kinh phí là trực tiếp cho các bạn trong 4 tháng.
Và cái kinh phí nữa là.
Dành cho cái việc mà các bạn phải đi thử nghiệm cái mô hình kinh doanh.
Bởi vì đối với Accelerator là cái quá trình thử nghiệm mô hình kinh doanh rất là quan trọng.
Mỗi một ngày các bạn phải đến và cùng với các chuyên gia.
Để xem lại về mô hình kinh doanh của mình.
Xem là nó đưa ra thị trường có được chấp nhận hay không.
Và liệu là được chấp nhận thì cái thị trường có đủ lớn hay không.
Và cái mô hình kinh doanh đấy nó có được lặp đi lặp lại nhiều lần hay không.
Vân vân, những cái đó để chứng minh rằng là cái đấy có khả năng start up được.
Và sau 4 tháng thì sẽ tổ chức một cái ngày hội đầu tư.
Và các bạn sẽ trình bày gọi là ngày demo day.
Các bạn trình bày sản phẩm của các bạn để thu hút đầu tư.
Với một hệ sinh thái khởi nghiệp phát triển mạnh mẽ.
Một quỹ đầu tư mạo hiểm lớn cùng với các chuyên gia có kinh nghiệm từ nước ngoài.
Vườn ươm này nói riêng và những vườn ươm khởi nghiệp nói chung.
Đang thực sự là một điểm đến thu hút rất nhiều các start up muốn vào ươm tạo tại đây.
Tuy nhiên, để có một chân trong ngôi nhà khởi nghiệp.
Các start up cũng phải trải qua không ít.
Thử thách để chứng minh năng lực của mình.
Cũng giống như các nhóm khởi nghiệp khác khi đến với VSV.
Thì họ phải qua một cái quá trình được tuyển chọn rất là kỹ lưỡng.
Các em, các bạn, các nhóm có thể là nộp hồ sơ thông qua cái trên mạng của Việt Nam Silicon Valley.
Và bên này sẽ có các nhà đầu tư, các chuyên gia, các cố vấn trong từng lĩnh vực.
Sẽ chấm điểm theo các cái tiêu chí.
Như là nhóm.
Có đủ mạnh, có đủ năng lực hay không.
Rồi cái ý tưởng hay là cái sản phẩm thử nghiệm liệu có đưa ra thương mại hóa được hay không.
Rồi các bạn có hiểu về những cái thị phần và thị trường trong lĩnh vực mà bạn định tham gia vào hay không.
Hay là cái quan trọng hơn nữa là.
Founder hay co-founder hay là những người chủ đó có định trở thành leader cái thị trường này hay không.
Tức là có muốn đứng đầu thị trường hay không.
Đấy là một số những cái điểm cơ bản mà để được tuyển chọn.
Có rất nhiều vườn ươm khởi nghiệp đang phát huy được hiệu quả trong việc ươm tạo ra những doanh nghiệp khởi nghiệp công nghệ thông tin có chỗ đứng trên thị trường.
Theo số liệu mới nhất của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Lĩnh vực công nghiệp công nghệ thông tin nộp ngân sách nhà nước ước đạt 93.940 tỷ đồng.
Tăng khoảng 10% so với năm 2017.
Và đóng góp khoảng 64,38% vào tổng nộp ngân sách nhà nước của ngành năm 2018.
Để ngành công nghệ thông tin Việt Nam phát triển xứng tầm hơn nữa.
Việc đầu tư xây dựng những vườn ươm khởi nghiệp như thế này là rất cần thiết để tạo ra một hệ sinh thái khởi nghiệp.
Giúp ươm tạo những ý tưởng đổi mới sáng tạo ban đầu trở thành những sản phẩm thực tiễn.
Chương trình Chuyển động truyền thông của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.
Xin chân thành cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin hẹn gặp lại vào chương trình tuần sau.